Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn sẽ triển khai chương trình kích cầu 4.600 vé giảm giá 50% cho hành khách đi trên các đoàn tàu do công ty quản lý từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 8 tháng 7.
Các vé sẽ được mở bán cho hành khách từ 8 giờ ngày 19 tháng 6 đến hết ngày 5 tháng 7, áp dụng cho hành khách mua vé trước 3 ngày tàu chạy với số toa, số chỗ cụ thể, thời gian đi tàu từ 22 tháng 6 đến mùng 8 tháng 7.
Hành khách mua vé vào những chỗ cố định này sẽ được giảm 50% giá vé.
Các mác tàu áp dụng chương trình gồm SE 3, SE 4, SE 7, SE 8 có cự ly vận chuyển từ 500 km trở lên.
Tàu se 21, se 22 có cự ly vận chuyển từ 420 km trở lên.
Tàu SQN1, SQN2 Sài Gòn Quy Nhơn, SNT1, SNT2 Sài Gòn Nha Trang có cự ly vận chuyển từ 250 km trở lên.
Tàu spt 1, spt 2 Sài Gòn Phan Thiết có cự ly vận chuyển từ 150 km trở lên.
Loại chỗ áp dụng là ghế ngồi mềm và giường nằm khoang 6 điều hòa.
Vé kích cầu được bán tại các website www.dsvn.vn, www.vétàu.com.vn, www.giárẻ.vétàu.vn.
Các nhà ga, các điểm bán vé.
Đại lý bán vé và các kênh bán vé khác hợp tác với ngành đường sắt.
Vé đã mua được đổi trả, phí trả vé là 50% giá tiền in trên thẻ lên tàu.